Những thông tin mới nhất xung quanh phiên tòa xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm cũng vẫn tiếp tục được thông tin. Sau 10 ngày xét xử từ ngày 8 tháng 1, ngày 17 tháng 1, các bị cáo trong vụ cố ý làm trái và tham ô tài sản xảy ra ở Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Tổng Công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử bước vào nghị án.
Các bị cáo ân hận và xin lỗi là nội dung được đăng tải trên nhiều báo trong tuần qua.
Đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu lại một lần nữa gây xôn xao dư luận.
Khi Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chính thức đưa vào dự thảo trình Quốc hội dự kiến vào tháng 5 năm hai nghìn.
Theo đó, ngoài phương án giữ nguyên độ tuổi nam 60, nữ 55 như hiện tại, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu của nam lên 62, nữ lên 60 từ năm 2000.
Theo lộ trình cứ một năm tăng thêm 6 tháng làm việc đến khi nào đủ 62 tuổi với nam và 60 với nữ.
Trước nhiều ý kiến còn trái chiều.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo cần tính lại tuổi nghỉ hưu cho hợp lý.
Chung quanh vấn đề nổi cộm về đổi mới chương trình phổ thông, báo chí tuần này đặt vấn đề.
Đổi mới chương trình phổ thông, còn hay không kỳ thi phổ thông trung học quốc gia?
Sau khi chương trình các môn học giáo dục phổ thông mới được hé lộ, không ít ý kiến cho rằng chủ trương đổi mới có vẻ hay.
Nhưng nếu vẫn giữ cách thi cử, đánh giá như hiện hành thì khó đi vào thực tiễn.
Theo ý kiến của Phó giáo sư Trần Kiều.
Viện trưởng Viện Khoa học Giáo dục Việt Nam thì cách thi cử hiện nay là rào cản phát triển năng lực.
Và với chủ trương đổi mới chương trình phổ thông thì cần đổi mới đồng bộ về thi cử, đánh giá mới có thể đem đến sự thay đổi đáng mong muốn.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Nhà báo và Công luận được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Mỗi chương trình sẽ đem đến những góc nhìn phong phú, những chia sẻ hay những bình luận sâu sắc từ những nhà báo.
Với những vấn đề được báo chí quan tâm và khai thác trong tuần qua.
Cùng tham dự chương trình ngày hôm nay với chúng ta đó là nhà báo Đào Ngọc Tước, Phó Tổng biên tập báo điện tử Giáo dục Việt Nam.
Dạ vâng, xin chào chị, xin chào quý vị khán giả.
Vâng, lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn nhà báo đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Có lẽ một trong những vấn đề mà chúng ta không thể không nhắc tới đó chính là câu chuyện báo chí quan tâm.
Về hội nghị thường niên lần thứ 26 Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26.
Do Quốc hội Việt Nam đăng cai tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Vậy thì ông đánh giá tầm quan trọng của sự kiện này như thế nào?
Cũng như là tầm ảnh hưởng của sự kiện này với vị thế của Việt Nam.
Tôi cũng như rất nhiều người dân Việt Nam khác thì quả thực là rất vui mừng.
Vì năm qua thì chúng ta có nhiều cái sự kiện ngoại giao đã nâng tầm cái vị thế của Việt Nam.
Tất nhiên APEC vừa xong rồi thì bây giờ APPF đang được tổ chức, đã và đang được tổ chức tại Hà Nội.
Tôi xin không được nói thêm về cái thành công của APEC nữa.
Nhưng mà APBF thì rõ ràng là nó thể hiện cái gì?
Không phải là chúng ta có chỉ đơn giản là chúng ta có năng lực tổ chức những cái hội nghị hội thảo.
Hay các cái diễn đàn quốc tế lớn nữa mà nó vượt ra cái tầm đó.
Tại sao tôi nói như thế?
Bởi vì tôi được tham vấn ý kiến của một số các chuyên gia về xây dựng pháp luật ấy.
Thì chúng ta đang hướng đến xây dựng một cái xã hội pháp quyền.
Tức là được vận hành cái xã hội, chính quyền được vận hành bởi pháp luật.
Thế thì chúng ta phải xây dựng pháp luật.
Mà xây dựng pháp luật.
Thì chúng ta không có cách nào nhanh hơn bằng việc là đã học hỏi từ các bạn.
Từ nước bạn, từ các cái nước mà người ta có cái pháp luật nó tiên tiến.
Nó đáp ứng được cái nhu cầu phát triển mà phù hợp với ta chẳng hạn thế.
Thế thì APPF chính là việc chúng ta tham gia vào các cái diễn đàn này để chúng ta học hỏi.
Và tôi thấy rõ là các nước bạn, các đoàn bạn.
Các chủ tịch nghị viện, chủ tịch quốc hội của các quốc gia khi đến đây.
Bên cạnh việc.
Tham gia vào cái diễn đàn thì người ta cũng chia sẻ.
Và ngược lại là chúng ta tiếp thu.
Vậy thì PPF rõ ràng là không chỉ giúp chúng ta thể hiện được cái khả năng của mình.
Mà còn thể hiện được cái thái độ của mình.
Và đây tôi cho tôi đánh giá cao ở cái chỗ đó và tôi mong muốn ghi nhận được và hy vọng.
Qua đó thì chúng ta sẽ tiếp thu được những cái kinh nghiệm xây dựng pháp luật.
Hay là thậm chí kể cả là chúng ta rút kinh nghiệm được cả những cái bộ luật cần thiết cho cái sự phát triển của đất nước.
Bây giờ cũng như là trong tương lai chị ạ.
Trong tuần qua thì một vấn đề cũng được báo chí tập trung đăng tải, đó là câu chuyện đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Còn rất là nhiều ý kiến trái chiều về vấn đề này nữa.
Thế nhưng mà tôi muốn hỏi nhà báo với tư cách là một người lao động.
Và sau đó là tư cách một nhà báo thì ông đánh giá thế nào về đề xuất này?
Về cái này kiến văn tôi tuy không lớn, không rộng nhưng mà tôi có biết được một điều như này ạ.
Thực ra thì ở nhiều nước, đặc biệt ở châu Âu, với một cái nền tảng phát triển xã hội rất là tốt, an sinh xã hội cao.
Và đặc biệt là tuổi thọ và sức khỏe của người dân rất là cao.
Thì người ta mong muốn được làm việc dài hơn, thể hiện cái sự cống hiến cho xã hội.
Đó là một chuyện cũng rất bình thường.
Tôi hiểu câu hỏi của chị đó là có cái sự tranh luận giữa tăng hay không tăng cái tuổi nghỉ hưu trong thời điểm này hay kể cả lộ trình.
Cái phe ủng hộ thì cho rằng là thời điểm này là chúng ta đã phù hợp rồi.
Và tất nhiên phe ngược lại thì không cho là không phù hợp.
Họ không phù hợp vì sao? Vì tuổi thọ, vì trình độ phát triển xã hội và các thứ khác nữa.
Tuy nhiên thì tôi đứng, cá nhân tôi thì tôi đứng về phía là chúng ta phải có lộ trình để điều chỉnh cũng là phù hợp thôi.
Tại vì sao? Vì này, chúng ta nhìn thấy trong 20 năm trở lại đây thì đời sống đã có sự thay đổi rất là lớn.
Chúng ta cũng thấy rất rõ là những người có những người 60 tuổi vẫn anh em nói đùa vui với nhau mà chứ anh 60 trông chứ 40 ấy.
Tức là gì? Là thể chất con người, trí tuệ của con người nâng cao rồi, tốt hơn rất là nhiều rồi.
Vậy thì chúng ta không áp dụng ngay. Tôi không nghĩ là chúng ta sẽ làm ngay bây giờ phải tăng cái tuổi nghỉ hưu lên.
Nhưng mà trong một cái lộ trình mà đặt ra như bây giờ là phù hợp.
Chưa kể đến chuyện là thực ra sức khỏe, mọi người hay nói đàn ông là phái mạnh nhưng chưa chắc là chị em mạnh hơn.
Thế thì việc mà chúng ta tăng cái tuổi lên 60 còn thể hiện cả cái thái độ chúng ta bình quyền và tôn trọng lao động phụ nữ.
Chuyện đấy cũng là bình thường thôi.
Tất nhiên cũng nếu được ấy, thì ban soạn thảo hoặc là cái nơi mà áp dụng cái chương trình này cần phải nghiên cứu để có thể có một số cái trường hợp đặc biệt hơn.
Ví dụ như ngày xưa tôi nhớ là có các cái chương trình nghỉ sớm ấy, nó phù hợp với sức khỏe của những người như thế.
Thì người ta không thể làm việc đến cái tuổi như vậy được thì người ta được nghỉ sớm mà quyền lợi vẫn được đảm bảo.
Trước khi chuyển sang một vấn đề khác thì có lẽ là tôi xin phép được hỏi nhà báo một câu hỏi khá riêng tư.
Đó là không biết là nhà báo có con học lớp mấy rồi ạ?
Rất cảm ơn chị với câu hỏi này. Quả thực đây là một cái hạnh phúc của người làm cha làm mẹ.
Tôi có hai con, cháu lớn thì đã học lớp 9 rồi, còn cháu nhỏ thì hiện nay học lớp 4 thôi ạ.
Vâng, lý do tại sao mà tôi lại hỏi một câu hỏi riêng tư như thế?
Bởi vì tôi cho rằng là câu chuyện con em mình học hành như thế nào thì luôn là một mối quan tâm hàng đầu của các bậc phụ huynh.
Và hiện tại thì đề xuất đổi mới chương trình giáo dục mới của Bộ Giáo dục và Đào tạo thì đã bắt đầu có lộ trình đi vào thực hiện.
Vậy thì ông có nhìn nhận về vấn đề đổi mới này như thế nào?
Tôi xin ngược lại trở lại thời gian một chút.
Là từ năm 1980 thì chúng ta có lần đầu tiên Việt Nam có cái chương trình giáo dục.
Chương trình sách giáo khoa tôi xin được tách bạch ra.
Nó có hai thứ. Cái chương trình giáo dục là gì thì sẽ quyết định cái sách giáo khoa là gì.
Thế thì năm 80 chúng ta có chương trình gọi là chương trình năm 80.
Thế hệ chúng tôi là những người mà đã học ở cái chương trình đó.
Thế rồi đến năm 2000 chúng ta có một chương trình mới.
Và cái chương trình sách giáo khoa đó hiện nay nó vẫn đang được tiếp tục áp dụng.
Chương trình sách giáo khoa mà.
Dự kiến sẽ được áp dụng dần dần.
Từ năm học 2018 2019 tới đây ấy.
Thì đang được bộ xây dựng để phù hợp với cả cái hoàn cảnh và cái sự phát triển của xã hội như bây giờ.
Tất nhiên rồi, tôi cũng giống như tất cả các cái bậc phụ huynh hàng chục triệu.
Các cái bậc phụ huynh ở cả nước này.
Không chỉ có bố mẹ, thậm chí là ông bà cụ kỵ cơ.
Cũng đều quan tâm đến việc học tập của các con mình.
Thì chú ý đặc biệt đến cái chương trình sách giáo khoa mới.
Nó sẽ như thế nào.
Tại vì sao?
Vì nó sẽ khiến cho thế hệ.
Nó sẽ giúp cho chương trình giáo dục và sách giáo khoa đào tạo ra cái thế hệ tương lai của đất nước.
Và ở đó là gia đình tôi.
Là gia đình bạn bè tôi.
Con tôi học cái gì như thế nào thì nó sẽ ở đó.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố cái chương trình rồi.
Cái khung chương trình rõ ràng là có rồi.
Các nhà khoa học của bộ tiếp tục xây dựng ra một cái mới gọi là cái nội dung.
Nội dung nó sẽ quyết định cái việc là sách giáo khoa.
Sách giáo khoa sẽ là cái gì?
Bao nhiêu môn học.
Học cái gì?
Nó có cái sự thay đổi về mặt quan điểm khá lớn về mặt triết lý giáo dục ở cái chương trình mới này.
Đó là chúng ta sẽ giảm xuống ở mức thấp nhất cái việc truyền thụ kiến thức.
Bây giờ chúng ta sẽ chuyển dần sang là phát huy cái khả năng, cái năng lực của học trò.
Tại sao lại tôi lại nói cái chương trình mới nó phải phù hợp với lại cả cái xã hội mới?
Bởi vì sao bây giờ như thế này?
Với bất kỳ một em nhỏ nào 5, 7 tuổi thôi, cùng với một thiết bị trên tay, thiết bị điện tử trên tay.
Có kết mạng internet thì thậm chí.
Nhiều cô giáo còn bảo với tôi: "Ôi, học sinh còn giỏi hơn em, học sinh còn giỏi hơn tôi."
Thế thì chương trình vậy thì nếu không thay đổi thì sẽ trở thành một câu chuyện buồn cười là.
Kiến thức được truyền thụ sẽ không thể bằng được so với lại cả cái nhận thức của học trò trước khi mà chúng đến lớp rồi.
Vậy thì cái sự thay đổi phải chuyển từ cái truyền thụ sang cái kích thích cái khả năng phát triển của trẻ em.
Vâng, nhưng tôi cũng rất là tò mò không biết là nếu như chúng ta đổi mới chương trình giáo dục.
Thì hẳn nhiên là các kỳ thi cũng sẽ phải có những sự đổi mới tương ứng chứ.
Dạ, đúng rồi. Thi cử chắc chắn sẽ phải thay đổi theo cái hướng đánh giá năng lực của học trò.
Chứ không phải chỉ đơn giản là chúng ta ra cái đề rồi bảo các em làm đi như thế.
Tôi có nhận tiếp thu được một cái thông tin mới là Đại học Quốc gia vẫn là cái đơn vị rất là tiên phong, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Tiên phong trong việc là đánh giá cái học sinh đầu vào của mình.
Ngày trước thì họ thi năng lực chính là họ đấy, và áp dụng toàn quốc thi quốc gia vừa rồi.
Bây giờ họ lại có một cái chứng chỉ mới gọi chứng chỉ SAT.
Nó khá là thuật ngữ nhưng thôi tóm lại là nó cũng vẫn cứ liên quan đến năng lực học trò thôi.
Nhưng mà các em có thể vào trường ấy hoặc sử dụng cái kết quả thi SAT đó.
Để tham gia vào tuyển sinh đối với các trường khác phù hợp hoặc chấp nhận.
Đấy cũng là cái bước thay đổi ban đầu mà tôi cho là nó sẽ phù hợp với lại thi cử.
Rồi có một cái nữa thi cử cũng phải thay đổi, đấy là gì?
Bộ nên kiến tạo chính sách thôi và giao cái quyền đấy cho các trường, cho các cơ sở giáo dục.
Chứ mình không cần phải tham gia vào việc mà bảo người ta thi cử như thế nào.
Rồi xét tuyển sinh cho người ta mà quan tâm đến chất lượng từ đầu vào cho đến đầu ra.
Để mình quản lý nó chứ không phải mình tham gia vào mình thực hiện nó.
Vâng, và câu hỏi cuối cùng mà chương trình muốn dành cho nhà báo Đào Ngọc Tước.
Đấy là không biết nhà báo có suy nghĩ hay là có những cảm nhận gì.
Trước việc các bị cáo trong vụ án cố ý làm trái và tham mô tài sản.
Xảy ra ở Tập đoàn Dầu khí Việt Nam và Tổng công ty Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
Đã bày tỏ sự ân hận cũng như là xin lỗi Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Dạ. Cá nhân tôi thì đối với việc.
Này cũng có người nói với tôi là anh cũng khá cứng nhắc.
Nhưng mà tôi nói thật là rất khó có thể tha thứ được.
Và luật pháp không có nước mắt.
Đấy, quan điểm của tôi nó rõ ràng như vậy.
Và ở đây chúng ta lại càng không thể dân túy được.
Dân túy tức là chiều theo cái tình cảm của xã hội.
Như ở đầu tiên câu hỏi thì đã nhắc đến việc là xã hội pháp quyền của cái APPF đấy.
Thì chúng ta nhất định phải tuân thủ pháp luật đã.
Anh làm sai, anh phải nhận ra cái điều đó.
Không thể dùng nước mắt hay tình cảm.
Không có cô gì chú bác gia đình gì ở đây cả.
Đó là pháp luật, phải rõ như thế.
Và ai đứng trước pháp luật đều phải được đối xử công bằng như nhau.
Tức là có công thì được ghi nhận mà có tội thì phải chịu.
Cái đó là rõ.
Tôi xin nói ở đây như thế này.
Hai nhân vật mà được chị nhắc đến trong cái vụ án này.
Đã từng ở đỉnh cao quyền lực và vinh quang rồi.
Rõ ràng người ta được ghi nhận chứ.
Vì duy ý chí, vì nhiều cái lý do mà tôi ở đây để tòa án sẽ kết luận.
Mà gây ra cái hậu quả cho kinh tế đất nước.
Thậm chí cho cái xã hội, thậm chí kể cả về mặt chính trị.
Thì phải chấp nhận.
Không thể phải chịu, phải nhận cái lỗi của mình, nhận tội của mình.
Chứ không thể vì thế mà.
Mà vì nước mắt, vì duy tình hoặc là vì một cái chút nhận thức thay đổi.
Vì tình cảm riêng mà làm ảnh hưởng đến sự nghiêm minh của pháp luật là không được.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Đào Ngọc Tước.
Vâng, xin cảm ơn chị.
Xin chào chị và chào quý vị khán giả.
Thì mời quý vị và các bạn đến với những phát ngôn ấn tượng trên các số báo trong tuần qua.
Ngày 18 tháng 1, phát biểu tại cuộc họp Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ công tác 2017 và triển khai nhiệm vụ trong năm hai nghìn mười chín.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ.
Tôi thường hay nói, một đất nước anh hùng.
Một dân tộc anh hùng.
Mà thu nhập bình quân thấp.
Có gì phấn khởi đâu.
Chúng ta phải làm sao để dân tộc tốt hơn nữa.
Người giàu nhiều hơn nữa.
Nhân dân no ấm hơn nữa.
Không ai bị bỏ lại phía sau.
Nhất là kinh tế xã hội phải phát triển bền vững, hiệu quả.
Tại hội nghị toàn quốc triển khai công tác nội vụ năm 2018 của Bộ Nội vụ.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Anh hùng là phải có sử tích anh hùng.
Phải rõ ràng thành tích.
Chứ tổng kết bao nhiêu việc làm.
Của anh em khác.
Rồi của đơn vị người ta làm.
Cuối cùng dồn cho một người thì không phải.
Chiều 18 tháng 1.
Bộ Giao thông Vận tải tổ chức họp báo trả lời một số nội dung liên quan đến các dự án BOT.
Chính thức thông báo kết luận của Thủ tướng về vấn đề nóng bỏng những ngày qua.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể quả quyết.
Khi làm thứ trưởng, tôi đã ký dự án BOT Cai Lậy.
Tôi khẳng định không bẻ cong, không tư túi, không lợi ích nhóm.